Ngày 17 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh có văn bản về việc thành lập 8 chốt kiểm soát liên ngành.
Kiểm soát người và phương tiện vào tỉnh bằng đường bộ nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Trong ngày hôm nay, phóng viên truyền hình nhân dân đã có ghi nhận về ngày đầu tiên thực hiện việc kiểm soát.
Mỗi chốt bố trí 3 tổ công tác làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ hàng ngày.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 3 cho đến khi có chủ trương mới của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chốt kiểm soát có nhiệm vụ kiểm soát 100% người nước ngoài đến Quảng Ninh.
Thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế, lịch sử đi lại.
Kiểm soát chặt chẽ người Việt Nam đến và đi khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Quảng Ninh đã yêu cầu thực hiện nghiêm việc kê khai y tế.
Và kiểm soát công dân, du khách qua lại các cửa khẩu, cảng khẩu trên địa bàn.
Việc triển khai 8 chốt kiểm soát người và phương tiện vào Quảng Ninh tại các cửa ngõ trên đường bộ.
Cho thấy những quyết tâm và chủ động của Quảng Ninh trong công tác chống dịch.
Đây là biện pháp cần thiết để hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh từ các địa phương khác vào Quảng Ninh.